Có tên là Lê Thị Hòa, 39 tuổi.
Tôi bị nám da hai bên má.
Các vết nám có màu sắc đậm nhạt khác nhau.
Tôi sợ bị ung thư da.
Xin hỏi bác sĩ, nám với các vết do ung thư da thì nó khác nhau ra sao?
Và nhờ bác sĩ tư vấn giúp là làm thế nào để chữa bệnh nám da ít biến chứng nhất.
Có thể chữa được khỏi 100% trong trường hợp của tôi hay không?
Khán giả 39 tuổi ạ.
Một cái người 39 tuổi thì thật ra cái với người châu Á của mình.
Thì cái nguy cơ ung thư da thì cũng có nhưng mà nó không phải là nhiều.
Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là như bạn mô tả là các cái chấm.
Thì thật ra thì cũng giống như bạn trước mà bác sĩ Hoa đã nói thì.
Đôi khi ở các cái cơ sở mà không phải chuyên môn.
Thì ta nhầm nám má với cả một cái bệnh gọi là bớt hori.
Đó là các cái.
Chấm tăng sắc tố, đặc biệt ở vùng má.
Đầu tiên xuất hiện vùng má.
Thế có nặng hơn thì có thể ở vùng trán và hai bên cánh mũi.
Và đó là các chấm sắc tố nó rất là sâu.
Thường nó nằm ở trung bì.
Thế và nó đậm hơn rất nhiều.
Thường thường là sắc tố nâu đen hơn.
Nó đậm hơn so với cả cái nám má.
Tuy nhiên có một số trường hợp thì nó cũng là nâu.
Nhưng mà nâu đậm chứ không phải nâu nhạt như cái mảng nám.
Thế thì cái trường hợp của chị 39 tuổi này.
Thì thông thường thì.
Nếu như chị mô tả như vậy.
Thì nó liên quan đến bớt ho đi nhiều hơn.
Thế còn cái tổn thương giữa cái ung thư da.
Và những cái tổn thương sắc tố như vậy.
Thì thường ở người châu Á mình là.
Ở vùng mặt thì hay gặp những ung thư biểu mô đáy.
Ung thư biểu mô tế bào gai.
Thì cái ung thư biểu mô tế bào gai.
Thì thường nó không bị tăng sắc tố.
Thì mình dễ dàng mình phân biệt được.
Ung thư mụn đáy thì thường nó cũng có thể tăng sắc tố.
Nhưng mà cái ung thư đấy bao giờ nó cũng gờ lên trên mặt da hoặc là.
Những cái có thể G cao hoặc G thấp.
Chứ nó không bằng phẳng như là các vết nám.
Hoặc là vết bớt ho ri như là mình vừa mô tả.
Thì bao giờ cũng gờ lên.
Và cái quan trọng nhất là một cái tổn thương.
Nó lâu lành.
Nó thể nó gây với vết loét.
Hoặc là chảy máu, dễ chảy máu.
Còn lại thì một cái tổn thương nữa.
Mà liên quan sắc tố có thể gặp được.
Đó là các ung thư melanoma.
Luôn.

Nó hay liên quan đến một cái bệnh.
Gọi là một cái sắc tố của.
Thì cái đấy là một cái melanoma.
Có thể mình không sờ thấy.
Nó thì là rất là phẳng.
Tuy nhiên thì cái sắc tố nó sẽ không đồng đều.
Sắc tố nó sẽ rất nhiều cái màu sắc khác nhau.
Là một cái mảng.
Mà có nhiều màu sắc khác nhau, đậm nhạt khác nhau.
Và quan trọng nhất là cái bờ của nó.
Nó không đều.
Nó sẽ có một cái.
Gọi là quy tắc ABCDE.
Và một cái nữa là cái tiến triển.
Rất là nhanh.
Nó phát triển nó không đối xứng.
Khi mình đi đưa qua một cái trục nào đó.
Thì hai bên nó không đối xứng.
Thì đấy là những cái mà.
Đặc điểm để nhận dạng giữa một cái tổn thương.
Lành tính mà sắc tố.
Và tổn thương ác tính.
Tốt nhất là những trường hợp như vậy.
Thì chúng ta lên đến bác sĩ.
Da liễu chúng ta khám.
Chúng ta sẽ nhận biết được ngay.
Với những phương tiện về bằng.
Các triệu chứng lâm sàng.
Cũng như là các cái phương tiện.
Về trang thiết bị.
Thì chúng ta.
Hoặc là sinh thiết.
Để chúng ta chẩn đoán.
Ác tính.
Nhưng mà thông thường thì.
Bác sĩ da liễu.
Thì cái về mặt lâm sàng.
Cũng có phân biệt được rất rõ ràng.
Những cái.
một cái melanoma
cảm ơn anh ạ
Vâng. Cảm ơn anh ạ. Bạn Bình, bạn ấy chỉ giới thiệu mỗi là.